Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Thủ tướng Vương quốc Hà Lan Mark Rutte đang thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng gặp lại Thủ tướng Mark Rutte, chúc mừng Thủ tướng Hà Lan và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm thành công.
Bày tỏ hài lòng trước việc hai bên nhất trí nâng cấp quan hệ Việt Nam Hà Lan lên đối tác toàn diện, mở ra nhiều cơ hội, triển vọng hợp tác mới trên nhiều lĩnh vực cho Hà Lan và Việt Nam.
Thủ tướng Mark Rutte cho biết, Hà Lan ủng hộ việc sớm ký kết và phê chuẩn EVFTA, vì EVFTA không chỉ có lợi cho Việt Nam mà còn có lợi cho tất cả các bên liên quan, đặc biệt là Hà Lan.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn Hà Lan đã ủng hộ Việt Nam ứng cử vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
2020-2021. Cũng trong chiều nay, đoàn công tác của Quốc hội do đồng chí
Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội làm trưởng đoàn, làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Tuyên Quang.
những nỗ lực của đảng bộ chính quyền và nhân dân các dân tộc trong tỉnh đã khắc phục khó khăn để xây dựng nông thôn mới tập trung giảm nghèo bền vững

Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.